Hướng tới các địa phương vùng sâu, vùng xa có tỷ lệ người dân tộc thiểu số cao.
Công ty Điện lực Gia Lai đã triển khai tháng tri ân khách hàng, giảm 30% đơn giá chi phí nhân công lắp đặt.
Sau công tơ cho các khách hàng, cấp điện mới được 162 khách hàng đặc biệt.
Đây là hoạt động có ý nghĩa dành cho người sử dụng điện trên tuyến biên giới Gia Lai.
Trong tháng tri ân khách hàng, công ty điện lực Gia Lai tập trung nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Giảm thiểu thời gian mất điện, nâng cao tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ khách hàng.
Để thực hiện mục tiêu này, tăng cường các kênh tiếp nhận và lắng nghe khách hàng.
Thông qua website chăm sóc khách hàng, email chăm sóc khách hàng, tổng đài chăm sóc khách hàng.
Trực tiếp lắng nghe ý kiến nhân dân để hướng tới sự hài lòng của khách hàng.
Ngoài ra, còn triển khai thực hiện chương trình Tuần lễ hồng EVN, hiến máu nhân đạo, thu được trên 120 đơn vị máu.
Thực hiện 5 công trình thắp sáng đường quê tại 5 làng thuộc 4 xã vùng sâu, vùng xa.